Mà người đảng viên Phan Thị Vân tại huyện Chư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk đã làm tốt công tác dân vận khéo, góp phần không nhỏ trong xây dựng nông thôn mới tại địa phương.
Con đường giao thông nội đồng xóm Đoàn Kết, thôn 5 xã Chư Mờ Nga, huyện Chư Mờ Nga, tỉnh Đắk Lắk khá sạch sẽ và gọn gàng.
Nhưng cách đây một năm, để đi lại trên con đường này, ngày nắng cũng như ngày mưa, người dân gặp rất nhiều khó khăn.
Sau khi mà làm được.
Hoàn chỉnh con đường đây là cũng phải có một cái sự đồng cảm, tình thương và mến thương nhất định.
Thì chúng tôi mới có quyết tâm làm được, hoàn thành con đường này.
Sau khi hoàn thành thì chúng tôi vẫn là có một cái nguồn sức mạnh đoàn kết và đại đoàn kết.
Xóm ở với nhau rồi cũng vì cái hoàn cảnh là đường vừa chật hẹp, vừa lầy lội, trời nắng thì bụi.
Mùa mưa xuống thì nó nước nó ngập, cũng không có mương thoát nên là nó lầy lội quá.
Thì cũng bao nhiêu năm là.
Thường thường cứ các năm là cứ bắt đầu đến mùa khô lại phải nâng cấp.
Nên cứ mỗi lần đấy là dăm ba triệu, xóm cùng nhau làm.
Là xóm mới được thành lập với 8 hộ dân gồm các dân tộc Tày, Nùng và Kinh.
Cùng lập nghiệp tại vùng đất mới này nên đời sống của người dân trong xóm còn gặp nhiều khó khăn.
nhưng kể từ khi con đường này được thành lập
Khi con đường được hoàn thành, cuộc sống của bà con đã có nhiều cải thiện.
Để làm được con đường này, có công đóng góp không nhỏ của người đảng viên lão thành.
Với 40 năm tuổi Đảng, bà Phan Thị Vân.
Do đời sống của người dân nơi đây còn nghèo nên việc làm đường, góp tiền hết sức khó khăn.
Góp tiền đã khó, nhiều hộ gia đình cũng không đồng thuận trong việc làm đường do nhận thức còn hạn chế.
Dù tuổi đã cao, đi lại khó khăn, nhưng nhìn cảnh người dân cực khổ mỗi khi đi trên con đường này.
Bà lại đến từng nhà vận động để lắng nghe những khó khăn, những khúc mắc của người dân.
Đồng thời giải thích cho người dân về sự cần thiết làm đường giao thông nông thôn.
Nhưng có thổi này vô ít này ra nhiều. Tôi vận động cái rồi sau cái đầu vận động là giải phóng mặt bằng cái rồi. Nên là 6 giờ là tôi là đi những cái loa đi loa vô từng nhà một, có mình rói này đi vô hai cho con vô từng nhà một, dù là khó khăn bao nhiêu tôi cũng vận động được dân.
Quỹ hộ là trong xóm đoàn kết.
Con đường đấy là cái hồi xưa thì đường chật hẹp, nó khó đi.
Nhất là cái mùa mưa, vì cái thế đất đây là nó thấp.
Đi lại trong cái mùa mưa là thu gom nông sản thì rất là vất vả.
Xe bò mà kéo xe đi cũng không nổi.
Bằng sự động viên, vận động, con đường nội đồng dài 240 mét.
Có giá trị hơn 60 triệu đồng đã được hoàn thành.
Chứng tỏ vai trò và uy tín của người đảng viên.
người đảng viên con đường nội đồng dài hai trăm bốn mươi mét
Nựng giơ tay là thầy được lá cờ là phục vụ rồi.
Hơi thở cuối cùng thì như tôi còn sức khỏe.
Và anh tôi không làm được chứ mà tôi cái mồm đi nói.
Có thể thấy, bằng việc làm nhỏ những ý nghĩa lớn.
Bà Phan Thị Vân đã tạo được niềm tin.
Sự chung sức chung lòng của người dân trong quá trình xây dựng nông thôn mới.